Bị xử phạt vi phạm hành chính là ông Nguyễn Văn Khôi ở xã Điềm Thụy, huyện Phú Bình.
Đã có hành vi giết mổ, mua bán động vật mắc bệnh có dấu hiệu mắc bệnh, động vật chết, sản phẩm động vật mang mầm bệnh.
Thuộc danh mục bệnh động vật phải công bố dịch. Số tiền bị xử phạt là 7 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh do ông Nguyễn Văn Khôi làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, hộ kinh doanh đang lưu giữ hai con lợn đã chết.
Trên thân lợn có nhiều vết bầm tím, nổi ban, có dấu hiệu mắc bệnh và 1.000 kg sản phẩm động vật là thịt lợn đã bị biến đổi màu sắc.
Ông Khôi không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ gì liên quan đến số sản phẩm thịt lợn trên.
Đoàn kiểm tra yêu cầu hộ kinh doanh tự tiêu hủy hai con lợn thịt đã chết.
Đối với 1.000 kg thịt lợn trong tủ bảo ôn, cơ quan chức năng đã tiến hành lấy 9 mẫu để gửi đi xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm cho thấy là có 7 trong 9 mẫu thịt lợn có kết quả dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, Công an quận Sơn Trà đang điều tra về hành vi cho vay lãi nặng do Hàn Văn Bắc, 21 tuổi, trú tại tỉnh Thanh Hóa thực hiện.
Cơ quan công an bước đầu xác định số tiền giao dịch đến nay là gần 200 triệu đồng.
Trước đó, trong quá trình làm nhiệm vụ, tổ C1911 phát hiện Bắc lưu thông trên tuyến đường Ngô Quyền, thành phố Đà Nẵng, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên bị tổ C1 dừng xe kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra có một số chứng cứ việc Bắc cho nhiều người trên địa bàn vay lấy lãi.
Mời về cơ quan công an làm việc, Bắc thừa nhận việc mình cho vay góp theo ngày.
Cụ thể, Bắc quy định ra ba gói vay gồm 5 triệu, 10 triệu và 20 triệu đồng.
Theo đó, số tiền góp ngày tương ứng là 200.000, 400.000 và 800.000 đồng.
Khi đưa tiền cho người vay, Bắc lấy trước một ngày nhưng vẫn phải góp đủ 31 ngày.
Khách hàng mà Bắc cho vay là các hộ kinh doanh nhỏ lẻ hoặc chuỗi cửa hàng kinh doanh.
Số tiền Bắc cho vay đến nay vào khoảng gần 200 triệu đồng.
Lúc bị phát hiện, Bắc đang đi lấy tiền góp ngày.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội phát hiện và thu giữ.
Toàn bộ số hàng hóa này đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển bốc xếp trên địa bàn xã An Khánh.
Ngay trong trưa nay, ngày 18 tháng 6, lực lượng chức năng công an huyện Hoài Đức.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đã phát hiện.
Hai xe tải có hành vi bốc dỡ hàng hóa trên địa bàn xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức.
Kiểm tra trên xe phát hiện có rất nhiều sản phẩm nghi là thiết bị y tế.
Thiết bị đấu nối để tiếp nối cho bệnh nhân thở phải thở oxy.
Cái đầu này là đầu nối vào bình oxy và cái đầu này là để đầu nối vào bệnh nhân.
Chất lượng thì bây giờ thì mình không thể nói trước là gì.
Vì nó chẳng có một cái giấy tờ gì để chứng minh cái nguồn gốc của sản phẩm của mình.
Nó đã được kiểm định hoặc là đã xác định cái chất lượng của nó chưa thì mình chưa xác định được.
Tất cả số hàng hóa không ghi nơi sản xuất, trên bao bì đều là chữ nước ngoài.
Lái xe chở hàng khai nhận được thuê chở số hàng này từ Bắc Ninh về Hà Nội.
Tuy nhiên, địa bàn giao hàng lại không thuộc xe luồng xanh được tiếp cận, nhưng lái xe vẫn đồng ý chở.
Xe của tôi là chở là đi từ Bắc Giang, được luồng xanh Bắc Giang, Hà Nội, Hưng Yên, Vĩnh Phúc.
thành hóa nghệ an nói chung là như thế

Mình thật ra nói là mình là lái xe thuê thôi thì mình chở thuê là chở thôi, đúng không?
Thế bây giờ bạn thế đó, bạn làm nghề xe người ta thuê bạn, bạn cũng chở thôi đúng không?
Theo hóa đơn, tất cả số hàng hóa này được công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xuất nhập khẩu Thiên Long 88.
Có địa chỉ tại số 23 ngõ 50 đường Đinh Tiên Hoàng, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Bán cho công ty cổ phần Dathaso Việt Nam có địa chỉ tại thôn Ngã Tư, xã Sơn Đồng, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Mỗi sản phẩm này chỉ có giá nhập.
Từ 27.600 đồng một chiếc.
Lực lượng công an huyện Hoài Đức nói riêng và lực lượng công an thành phố Hà Nội nói chung.
Chúng tôi thì cùng với đội cảnh sát kinh tế ma túy công an huyện Hoài Đức.
Thì quyết tâm cùng với lại nhân dân cả nước đồng hành cùng với chính phủ để thực hiện công tác đấu tranh.
Để phòng chống dịch bệnh mà như Thủ tướng Chính phủ nói là chống dịch như chống giặc.
Kịch liệt lên án đối với những cá nhân tổ chức mà lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Lợi dụng sự khan hiếm của thiết bị vật tư y tế.
Để đưa vận chuyển hàng hóa không nguồn gốc vào nội địa và để bán đến những người mà mắc bệnh.
Những người mà không may mắc bệnh Covid thì cái này nó không đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Và nó làm khó khăn cho công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát kinh tế công an huyện Hoài Đức phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, để tiếp tục chia sẻ khó khăn với người lao động sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau gói hỗ trợ lần 1, hiện thành phố đang cấp tốc triển khai gói an sinh lần 2.
Bên cạnh những đối tượng nằm trong danh sách đợt trước thì điểm đặc biệt của gói hỗ trợ đợt này là mở rộng đối tượng.
Theo đó, người lao động nghèo khó khăn có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh đều được hỗ trợ đột xuất ngắn hạn.
Không phân biệt là tạm trú hay thường trú.
Xác định tình hình dịch bệnh vẫn còn kéo dài, đối tượng yếu thế càng bị tổn thương.
Sau gói hỗ trợ lần 1, các địa phương đã giả soát, rút ngắn quy trình, cấp tốc đưa chính sách an sinh lần 2 đến với người dân.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết là nhóm lao động tự do sẽ thực hiện tương tự đợt hỗ trợ lần 1.
Phải có đăng ký tạm trú và do hội đồng xã phường họp xét.
Với nhóm đối tượng mở rộng, chỉ những người lao động ở các nhà trọ xóm nghèo.
Khu vực phong tỏa đang gặp khó khăn thì mới được hỗ trợ.
Phần hỗ trợ này không phân biệt hộ khẩu thường trú hay tạm trú.
Thực hiện nghị quyết số 83 của Chính phủ về việc hỗ trợ giảm tiền điện.
Giảm giá điện đợt 4 cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tổng công ty Điện lực miền Nam, gọi tắt là EVNSPC, dự kiến sẽ có hơn 7,2 triệu khách hàng.
Sử dụng điện sinh hoạt tại 21 tỉnh miền Nam được giảm giá điện.
Giảm tiền điện trong đợt này với tổng số tiền trên 833 tỷ đồng.
Cụ thể trong đợt 4, tổng số tiền điện hỗ trợ của EVNSPC dự kiến là khoảng 833,74 tỷ đồng.
Với hơn 7,2 triệu khách hàng, chủ yếu là người sử dụng điện sinh hoạt, là đối tượng được hỗ trợ trong đợt này.
Trong đó có hơn 4,82 triệu người dùng sử dụng đến 200 kWh một tháng được giảm 15% tiền điện.
Gần 2,38 triệu khách hàng sử dụng trên 200 kWh một tháng và 7.102 hộ kinh doanh được giảm 10%.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện đợt 4 là 2 tháng, áp dụng cho kỳ hóa đơn điện của tháng 8 và tháng 9.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông không xử phạt đối với xe ô tô quá hạn đăng kiểm.
Tại các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Trong lộ trình xe di chuyển đến trung tâm đăng kiểm để kiểm định.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố hướng dẫn cụ thể về nội dung trên để ngăn ngừa việc lái xe.
Chủ xe lợi dụng trốn tránh việc kiểm định.
Trong giai đoạn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, hệ thống trung tâm đăng kiểm trên toàn quốc duy trì hoạt động.
Bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch và đáp ứng kiểm định nhanh chóng thuận lợi cho toàn bộ nhu cầu kiểm định phương tiện.
Tuy nhiên, tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện có nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm.
Tất cả phương tiện quá hạn đăng kiểm được cập nhật trên trang điện tử của Cục Đăng kiểm.
Để phục vụ chủ phương tiện và cơ quan chức năng tra cứu.
Trong những ngày này, nhiều chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn thành phố Hà Nội đã phải ngừng hoạt động để phòng chống dịch.
Hay là nhiều chợ cũng phải thực hiện luân phiên giảm lượng khách hàng.
Để đáp ứng thêm nhu cầu mua bán thực phẩm của người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Mô hình chợ lưu động trong các trường học được thành lập.
Đây là mô hình mới đang được triển khai tại các quận huyện trên địa bàn thủ đô.
Với mục đích mang thực phẩm tới gần hơn với người dân và an toàn trong phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Lo lắng khi đi chợ ở siêu thị sẽ tập trung đông người.
Và tại chợ dân sinh thì sẽ cố định một thời gian không chủ động.
Bà Nguyễn Minh Châu nay đã có thêm sự lựa chọn đi chợ trong mùa dịch cho mình.
Ở đây ít người thế này thì đúng là an toàn hơn.
Khoảng cách thì cũng giữ được cách xa nhau thì cũng đảm bảo được cái ít lây bệnh.
Mới đây, nhiều trường học trên địa bàn quận Đống Đa đã được triển khai.
Thành mô hình chợ lưu động trong trường học.
Trường tiểu học Việt Nam Cuba là một địa điểm được lựa chọn.
Tại đây, thay vì phải trực tiếp lựa chọn thực phẩm.
Thì người dân có thể điền vào phiếu để lựa chọn những sản phẩm thiết yếu cho gia đình.
Tiện lợi, tiện, rất là dễ dàng, thịt rất ngon, tươi, các thứ đều sạch sẽ.
Hiện nay, trên toàn quận Ba Đình đã triển khai hiệu quả 7 điểm chợ lưu động trong 7 trường học.
Thay vì phải đến những chợ dân sinh được chỉ định.
Người dân có thể dễ dàng mua được thực phẩm thiết yếu tại điểm chợ lưu động trong trường học như thế này.
Với khu bán hàng và chế biến riêng biệt.
Khoảng cách với người mua các mặt hàng đều có thể truy xuất nguồn gốc khiến người dân an tâm hơn.
Qua đánh giá rà soát các địa điểm.
Thì thấy phù hợp nhất là tại các sân trường học thuộc quận để đảm bảo thông thoáng.
Khi mà người dân đến mua hàng thì đảm bảo khoảng cách và thực hiện 5K.
Theo kế hoạch của quận thì bố trí khoảng 41 điểm bán hàng lưu động.
Có thể nói trong quá trình thực hiện giãn cách thì việc triển khai thêm những khu chợ lưu động.
Góp phần giảm tải đến các siêu thị cũng như chợ dân sinh.
Hỗ trợ người dân có thể dễ dàng hơn.
Khi không phải chen lấn để có thể mua thực phẩm cho gia đình mình.
Góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Để chia sẻ khó khăn với người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài miễn giảm tối thiểu là từ 50 đến 75% phí giao dịch trên máy.
Máy post và chuyển tiền lên ngân hàng 24/7 cho khách hàng.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Và nội dung này.
Cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
từ nay cho đến hết tháng mười hai các ngân hàng sẽ đồng loạt giảm năm mươi phí dịch vụ chuyển mạch

Luôn luôn thấy là chính phủ mình đang rất là đồng hành cùng với người dân trong cái việc là mong muốn đẩy lùi dịch bệnh. Từ nay cho đến hết tháng 12, các ngân hàng sẽ đồng loạt giảm 50% phí dịch vụ chuyển mạch và bù trừ điện tử cho các giao dịch trên ATM, giảm tối thiểu 75% phí dịch vụ chuyển mạch và bù trừ điện tử cho các giao dịch chuyển khoản liên ngân hàng 24/7 so với mức phí đang áp dụng.
Đây là lần giảm phí thứ hai trong năm nay của các ngân hàng để tiếp tục miễn giảm phí dịch vụ thanh toán.
Không dùng tiền mặt cho khách hàng và người dân.

Hiện nay cái việc miễn giảm phí như vậy nó có hai mục đích chính.
Một là để đồng hành giảm bớt đi khó khăn thách thức đối với doanh nghiệp và người dân chịu tác động bởi dịch Covid.
Thứ hai là nó cũng để khuyến khích phát triển thanh toán không tiền mặt, giao dịch điện tử.
Là một cái chính sách mà chính phủ đang quyết tâm chỉ đạo thực hiện trong vài năm gần đây.
Được biết, khi dịch bệnh bùng phát.
Các ngân hàng cũng đã thực hiện 3 lần giảm phí dịch vụ với tổng số tiền lên đến 530 tỷ đồng.
Và năm 2021, các ngân hàng cũng vẫn tiếp tục sát cánh cùng người dân để vượt qua giai đoạn khó khăn.
Thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.